Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 19 về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tương ứng với các mức nguy cơ, bảo đảm các yêu cầu sau đây.
Đối với địa bàn có nguy cơ cao như huyện Đồng Văn, Hà Giang, huyện Mê Linh, Hà Nội, huyện Thường Tín, Hà Nội, huyện Yên Phong, Bắc Ninh.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các tỉnh, thành phố có nguy cơ, khuyến cáo người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Không tập trung quá 20 người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Đối với các tỉnh, thành phố có mức nguy cơ thấp, tuyên truyền vận động người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, không tập.
Quá 30 người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.